các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
tỉnh hà nam đang khẩn trương quanh vùng dập dịch
Ngành y tế Hà Nam đang khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với các ca cộng đồng.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như vậy, kể từ ca bệnh bệnh nhân 687470 ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov 2 vào chiều ngày 19 tháng 9 đến 18 h ngày tám tháng 10.
Hà Nam ghi nhận 596 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Hiện CDC Hà Nam đang phối hợp với Bệnh viện Lao và Bệnh phổi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bệnh viện giã chiến số 1 tiếp tục thu dung, cách ly, quản lý, điều trị các ca bệnh.
Đợt dịch COVID-19 lần này tại Hà Nam được đánh giá khá nghiêm trọng với số lượng người mắc nhiều.
Lan rộng trên địa bàn tất cả các huyện, thị và thành phố.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe.
Cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.